Tại di tích quốc gia đền Đông Cổ, xã Yên Thọ, huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa đã diễn ra hội thi đúc chuông đồng và trống đồng bằng phương pháp thủ công truyền thống để làm kỷ vật trong lễ kỷ niệm 990 năm danh xưng Thanh Hóa.
Các nghệ nhân và thợ lành nghề của các trung tâm đúc đồng xứ Thanh với bàn tay khéo léo tiếp tục tạo nên những họa tiết hoa văn tinh xảo cho chiếc trống.
Chiếc trống đồng được làm theo phiên bản của trống đồng Ngọc Lũ, một trong những hiện vật đặc sắc của di sản văn hóa Việt cổ, hiện đang được lưu giữ tại Bảo tàng Lịch sử Việt Nam.
Trống có đường kính mặt là 60 cm, chiều cao 49 cm, với hình dáng, đường nét và hoa văn rõ nét đạt yêu cầu.
Được biết, các nghệ nhân và cộng sự đã dành một tháng để luyện đất, dựng khuôn, tạo hoa văn cho những chiếc trống đồng này.
Sau khi hoàn thiện, 5 chiếc trống và hai chiếc chuông đồng sẽ được trưng bày.
Tại đại lễ 990 năm danh xưng Thanh Hóa vào ngày 8 tháng 5 tới đây.